Cô đồng bổ câu Trương Thị Hương, người phán đúng nhận sai cãi gây sốt trên mạng xã hội trong những ngày vừa qua.
Đã bị xử phạt hành chính 7,5 triệu đồng về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin cổ súy các hủ tục mê tín dị đoan, dâm ô đồi trụy.
Không phù hợp với thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Theo Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, ngày 7 tháng 2, lực lượng chức năng đã phát hiện tài khoản Facebook Trương Hương.
Đăng tải các đoạn video là những buổi xem bói của cô đồng tên là Hương với hình thức vừa bổ cau vừa phán.
Và liên tục nói câu đúng nhận sai cãi. Trương Thị Hương đã lập điện thờ và tổ chức xem bói tại nhà.
Các đoạn video xem bói đã được Hương đăng tải chia sẻ trên mạng xã hội, thu hút sự quan tâm lớn của cộng đồng mạng.
Tại cơ quan công an, Hương thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình và cho biết việc quay phát các video có nội dung mê tín như trên. Và sau này năm nay nhà mình có tang ấy, nội tộc có.
Đều do Hương tự làm. Cơ quan chức năng đã yêu cầu Trương Thị Hương gỡ bỏ thông tin cổ súy các hủ tục mê tín dị đoan.
Không phù hợp với thuần phong mỹ tục của dân tộc do hành vi vi phạm gây ra.